Mức là tự cho mình quyền đánh giá hay là miệt thị người khác. Và với sức mạnh của cộng đồng mạng thì khi nhận ra sai lầm cũng đã quá muộn màng. Câu chuyện của nhân viên sân bay là ví dụ mới nhất.
Phát ngôn miệt thị người khuyết tật của nhân viên này đang khiến cho cộng đồng mạng phẫn nộ và bức xúc.
Cụ thể ra sao? Mời quý vị theo dõi trong cư dân mạng ngay sau đây.
Bệnh từ miệng mà vào, họa từ miệng mà ra.
Câu nói này rất phù hợp với nhân viên sân bay phục vụ hành khách đang nổi như cồn trên mạng xã hội.
Trên Facebook cá nhân Trần Huỳnh Hữu Thiện, nhân viên này đã đăng tải status.
Với hàm ý miệt thị người khuyết tật.
Khi cho rằng phục vụ quá nhiều người ngồi xe lăn ra máy bay.
Cộng đồng mạng được dịp có cơ hội thể hiện tuyệt chiêu ném đá vì phát ngôn thiếu suy nghĩ.
Và cho rằng đặc trưng công việc của nhân viên này là phải có thái độ ân cần và chú đáo.
Đối với các hành khách kém may mắn thay vì thái độ miệt thị và chê bai.
Một pha nhấn nút tự hủy của nam thanh niên.
Phát ngôn thiếu suy nghĩ mà lại tưởng hay, làm cho cười cho thiên hạ.
Cũng tích xanh.
Facebook đấy chứ. Chứng tỏ cũng có số lượng lớn người theo dõi. Sao tự vùi dập bản thân như thế?
Tôi nghĩ nên cho anh này thôi việc.
Thật không thể chấp nhận ngành hàng không tồn tại một nhân viên thiếu đạo đức như vậy.
Làm nghề phục vụ mà chia khách là dở rồi.
Thanh niên này chắc không thích ăn cơm sân bay nữa.
Tôi nghĩ toàn những người có ăn có học mà phát ngôn không bằng người thất học.
Không hiểu nghĩ cái gì nữa.
Tự do ngôn luận, song phải phù hợp với thuần phong mỹ tục và đạo đức.
Chứ không phải ảo tưởng sức mạnh, tự cho mình cái quyền đánh giá, nhận xét về mọi thứ mà không cần quan tâm đến hậu quả.
Cư dân mạng cho rằng phát ngôn của nhân viên sân bay vô tình làm xấu đi hình ảnh của ngành hàng không.
Bởi hành khách bỏ ra chi phí để được hưởng những quyền lợi và tiện ích trong chất lượng dịch vụ.
Nhất là những người khuyết tật, già yếu và đang bị bệnh.
Với thái độ khiếm nhã, thô lỗ, lên tiếng chê bai và có dấu hiệu miệt thị như nam nhân viên sân bay này, tôi thực sự rất bức xúc.
Số tiền mình bỏ ra để lựa chọn phương tiện vận chuyển phải tương xứng với chất lượng.
Ngành hàng không vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn và vẫn đang nỗ lực để phục hồi.
Tuy nhiên, nếu cứ để tồn tại con sâu làm dầu nồi canh như thế này sẽ khó mà phát triển.
Thậm chí còn ảnh hưởng.
Đến chất lượng và hình ảnh.
Đúng là cái miệng hại cái thân.
Lương cao mà trí tuệ thấp sẽ sinh ra những thành phần như vậy.
Lúc viết bài đăng thì cứ nghĩ vậy là hay.
Giờ đây, chắc mặt vàng như nghệ.
Công việc và mức lương của nhân viên sân bay là mơ ước của nhiều người.